Các sự kiện y tế công cộng, Bộ Y tế cho biết đây là điều đã được dự báo trước.
Nhưng lo nhất là làm sao kiểm soát được dịch không bùng phát mạnh.
Vì nhiều người chưa tiêm vaccine nên nguy cơ tử vong cao nếu nhiễm covid mười chín.
Ông Phu lo ngại tỷ lệ tiêm vaccine ở khu vực Tây Nguyên, miền Tây Nam Bộ, miền núi phía Bắc còn thấp.
Nếu bùng phát dịch, người bệnh diễn biến nặng, đáp ứng về y tế không kịp sẽ dẫn đến tử vong.
Vì thế, Phó giáo sư Trần Đắc Phu cho rằng cần phát hiện dịch sớm, xử lý ổ dịch, xét nghiệm.
Phát hiện ra ổ dịch sớm nhất, nếu để vỡ trận rất khó dập, đó là phong tỏa hẹp nhất có thể.
Phong tỏa theo nguy cơ, đánh giá theo nguy cơ để đáp ứng cho phù hợp.
Các chuyên gia y tế nhấn mạnh việc tập trung đông người, đặc biệt là không tuân thủ 5K.
Rất nguy hiểm, khiến dịch bệnh bùng phát mạnh bất cứ lúc nào.
Khi được tiêm vaccine, người bệnh thường ít có triệu chứng.
Nên rất khó xác định những người dương tính với SARS cov hai.
Vì vậy, việc tập trung đông người sẽ dễ lây lan dịch bệnh và khó khăn trong công tác truy vết.
Đưa tới nhiều hệ lụy khi lại phải xét nghiệm thần tốc, dựng bệnh viện thu dung, bệnh viện giã chiến.
Thưa quý vị và các bạn, hơn lúc nào hết, mỗi người dân cần nêu cao ý thức trách nhiệm với đất nước.
Cộng đồng cũng như với chính bản thân và gia đình mình, tiếp tục tuân thủ nghiêm túc mọi nguyên tắc phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời, cần tỉnh táo, chọn lọc thông tin chính xác, tin cậy.
Không lan truyền những thông tin vô căn cứ, bịa đặt, xuyên tạc tình hình dịch bệnh.
Không để kẻ xấu lợi dụng tiếp tay cho hành vi trái pháp luật.
Kịp thời phát hiện, báo cáo cơ quan chức năng về hành vi sai phạm.
Khi mọi người dân đều sát cánh cùng Đảng, Nhà nước, Chính phủ và phát huy vai trò công dân trong phòng chống dịch COVID-19.
Chúng ta nhất định sẽ giành chiến thắng trong các cuộc chiến đầy cam go này.